Tại cuộc hội kiến với Tổng thống Myanmar, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chào mừng Tổng thống và đoàn đại biểu cấp cao thăm Việt Nam và tham dự Vesak 2000.
Chúc mừng những thành tiệu của chính phủ Myanmar trong việc giữ vững ổn định nội bộ, phát triển kinh tế xã hội và mở rộng quan hệ đối ngoại.
Quan hệ hai nước đang có những bước phát triển mạnh mẽ với các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao trên các kênh, trong đó có kênh nghị viện.
Tuy nhiên, Chủ tịch Quốc hội cho rằng việc hợp tác trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại vẫn còn nhiều tiềm năng chưa được khai phá.
Trong thời gian qua, Quốc hội hai nước phối hợp chặt chẽ và hiệu quả tại các diễn đàn liên nghị viện quốc tế và khu vực.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Myanmar ủng hộ Việt Nam đảm nhiệm vị trí Chủ tịch ASEAN và Quốc hội Việt Nam là Chủ tịch AIPA vào năm 2025.
Tiếp tục đóng góp cho sự phát triển cộng đồng ASEAN, phát huy vai trò trung tâm ASEAN trong giải quyết các.
Thách thức chung ở khu vực, trong đó có vấn đề Biển Đông, việc sử dụng bền vững và hiệu quả nguồn sông nước Mekong.
Tổng thống Myanmar đánh giá cao những nỗ lực của Chủ tịch Quốc hội trong thúc đẩy quan hệ hai nước.
Không chỉ trên kênh Quốc hội mà còn qua hợp tác và giao lưu nhân dân.
Tổng thống cam kết đẩy mạnh hợp tác nhiều mặt với Việt Nam, trong đó có lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Khẳng định sẽ ủng hộ Việt Nam trong vai trò chủ tịch ASEAN và AIPA.
Cũng như việc Việt Nam ứng cử thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.